Cho dù là chất liệu cắt vải là một cái chất liệu mà cũng không được nhiều anh em sử dụng, thì trước đây chị Phương Lan, thì bây giờ chị Thanh Thục rồi một vài người nữa, thì tôi nghĩ rằng là chúng ta hoan nghênh tất cả những cái sáng tạo đó và hy vọng là có nhiều cái sáng tác tốt để mà đóng góp cho cái sự phát triển mỹ thuật Việt Nam. Hơn 30 năm làm nghề với hàng trăm tác phẩm.
Bà có nhiều bức tranh thiên nhiên làng quê Việt Nam đã theo chân du khách đến nhiều nơi trên thế giới.
Mong muốn của họa sĩ là được trao truyền kỹ thuật làm tranh cắt vải cho những lớp trẻ.
Để tiếp tục phát huy, khám phá những nét mới trong kỹ thuật tranh cắt vải.
Góp phần làm phong phú và đa dạng cho nền mỹ thuật Việt Nam.